Năm tự do, ngoài thành công về sự nghiệp, anh còn có trong tay thứ tài sản vô cùng quý giá.
Đó là người vợ hiền và những đứa con khỏe mạnh, ngoan ngoãn.
Hạnh phúc đã thực sự mỉm cười với anh.
Đây có lẽ là cái kết có hậu với người đàn ông đã biết quyết tâm hoàn lương để thay đổi cuộc đời.
Tìm lại chính mình từ quá khứ lỗi lầm.